Tính đến ngày mùng 2 Tết, chúng ta cũng đã chào đón được hơn 3.400 trẻ được sinh ra và gần 15.000 bệnh nhân xuất viện về nhà ăn Tết.
Sau 5 ngày nghỉ Tết, tổng số bệnh nhân hiện đang được điều trị tại các cơ sở khám chữa bệnh trên cả nước là 90.274 bệnh nhân.
Các cơ sở y tế đã thực hiện đỡ đẻ, mổ đẻ thành công, đón 3.409 trẻ chào đời và cho xuất viện 14.778 bệnh nhân điều trị khỏi về nhà ăn Tết.
Đã có 1.073 lượt bệnh nhân được vận chuyển bằng xe cứu thương của bệnh viện.
Theo đánh giá, các cơ sở đã thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Bộ Y tế về tăng cường công tác khám chữa bệnh trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi hai nghìn mười chín.
Bảo đảm công tác thường trực cấp cứu cho nhân dân.
Số ca tai nạn giao thông giảm cả số ca khám cấp cứu và tử vong so với Tết Mậu Tuất 2018.
Số ca tai nạn đánh nhau, số ca tai nạn do pháo nổ tăng cao so với Tết Mậu Tuất 2018.